Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa ban hành thông báo điều chỉnh giao thông một số tuyến đường.
Phục vụ các sự kiện nhân kỷ niệm 44 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước 30 tháng 4.
Và ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Theo đó, từ 17 h 30 đến 21 h 30 ngày 26 tháng 4, cấm tất cả các loại xe vào đường Đồng Khởi.
Đoạn từ đường Lê Thánh Tôn đến đường Lê Lợi để phục vụ chương trình nghệ thuật kỷ niệm 44 năm.
Ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Từ 4 giờ 30 đến 10 giờ 30 ngày 28 tháng 4, cấm xe trên đường Lê Duẩn, từ đường Pasteur đến đường Nam Kỳ Khởi Nghĩa.
Phục vụ tổ chức giải Việt dã truyền thống Thành phố Hồ Chí Minh mở rộng.
Kể từ 20 h 30 đến 21 h 30 ngày 30 tháng 4, cấm xe vào các tuyến đường Nguyễn Tất Thành, Tôn Đức Thắng.
Đồng Khởi, Hải Triều, Hàm Nghi thuộc các quận 1, 4 để phục vụ bắn pháo hoa.
Từ 6 giờ đến 13 giờ ngày 30 tháng 4, hạn chế xe trên đường Nguyễn Bỉnh Khiêm và đường Lê Duẩn.
Để đón đoàn đua xe đạp toàn quốc tranh cúp truyền hình Thành phố Hồ Chí Minh.
Sở Giao thông Vận tải đã ban hành lộ trình thay thế cụ thể cho từng tuyến đường.
Bảo đảm người dân đi lại an toàn, thuận tiện.